Đại dương thì có đến 94% rác thải nhựa tập trung ở đáy đại dương với mật độ 70 kg trên 1 km vuông.
Rác thải nhựa nổi trên bề mặt biển với mật độ 0,74 kg trên 1 km vuông.
Và 5% rác thải nhựa ở gần bờ biển với mật độ 2.000 kg trên 1 km vuông.
Tại Việt Nam, theo thông kê mới nhất của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Thì lượng rác thải nhựa thải ra biển mỗi năm là 0,28 tấn cho đến 0,73 tấn.
Chiếm 6% và là nước xếp thứ tư về lượng rác thải nhựa trên biển của toàn thế giới.
Có rất nhiều nguyên nhân khiến cho rác thải nhựa cứ đang ngày càng lấp đầy đại dương.
Trong đó chủ yếu là rác thải nhựa trôi từ đất liền theo đường sông suối hay cống ngầm ra biển.
Bởi ý thức kém của rất nhiều người xả rác bừa bãi.
Hoạt động du lịch trên biển cũng kéo theo lượng rác thải lớn xuống biển.
Bên cạnh đó, hoạt động nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản.
Cũng làm phát sinh nhiều loại rác thải nhựa trôi nổi trên biển.
Các loại ngư cụ hay lưới đánh bắt bị thải trôi trên biển.
Là nguyên nhân gây nên rất nhiều cái chết của các loài sinh vật biển.
Đặc biệt, các loại phao xốp được sử dụng trong các lồng bè nuôi thủy sản.
Là loại rác rất phổ biến trên mặt biển.
Không chỉ gây mất cảnh quan mà còn đe dọa đến môi trường biển một cách nghiêm trọng.
Vâng, như chúng tôi vừa đề cập thì ngành thủy sản.
Đang là một trong những yếu tố gây phát.
Sinh lượng lớn rác thải nhựa trên biển.
Theo báo cáo của Tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế cho thấy.
Ngành thủy sản có thể không sử dụng quá nhiều nhựa ô nhiễm.
Nhưng lại có tỷ lệ rò rỉ rác thải.
Tức là vứt bỏ ra môi trường đại dương và sông ngòi cao thứ hai.
sau lĩnh vực sản xuất bao bì.
Trong rất nhiều vấn đề mà môi trường trên thế giới hiện đang phải đối mặt.
Thì rác thải nhựa là vấn đề vô cùng cấp bách.
Bởi đây là mối nguy hiểm vô cùng lớn đối với các loài sinh vật biển.
Và cảnh quan môi trường biển.
Theo một báo cáo của các nhà khoa học Mỹ và Úc thực hiện.
Thì hiện có khoảng 70% mảnh nhựa lớn trên biển.
Và 46% đảo rác lớn trong khu vực Thái Bình Dương.
Được hình thành từ các ngư cụ.
Mỗi năm trên thế giới có khoảng 640.000.

Lại trên biển. Là một tỉnh có ngành thủy sản là kinh tế mũi nhọn.
Tỉnh Quảng Ninh cũng phải đối mặt với áp lực không nhỏ.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Tỉnh Quảng Ninh có 250 km đường bờ biển.
Với trên 6.100 km vuông mặt biển.
Hectare bãi triều.
và trên 20 hectare eo vịnh.
Tỉnh hiện có 8.123 tàu cá.
Trong đó tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Hoạt động ngoài khơi là 238 tàu.
và mười bốn năm trăm linh sáu ô lồng bè nuôi trồng thủy sản
506 ô lồng bè nuôi trồng thủy sản.

Với số lượng lồng bè kể trên.
Quảng Ninh là tỉnh ven biển.
Có số lượng lồng bè nuôi thủy sản lớn nhất.
Trong khu vực đồng bằng sông Hồng.
Hiện tại, lượng phao xốp sử dụng cho nuôi lồng bè.
Tại tỉnh Quảng Ninh.
Chiếm khoảng 50% số lượng lồng nuôi.
Và số lượng phao xốp.
Có thể lên đến hơn 15 quả xốp.
Theo một khảo sát.
Do Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Xanh Green Hub.
Thực hiện cho thấy.
Trong 11 bãi biển dọc Việt Nam.
Thì có hơn 90% số lượng rác thải bãi biển là nhựa.
Và phao xốp.
Nằm trong nhóm 5 loại rác.
Có khối lượng và số lượng lớn nhất. Khi mà Green Hub phối hợp với tổ chức bảo tồn thiên nhiên.
Quốc tế IUCN tổ.
Chiến dịch vì Hạ Long xanh, vừa là thu thập.
trong các lồng bè nuôi trồng thủy sản
Lớn rác nhựa thu được là các mảnh xốp.
Các khu vực nuôi trồng thủy sản.
Hiện nay vẫn đang sử dụng.
Chính là các cái hệ nổi.
Bằng các loại phao xốp.
Toàn bộ những cái rác thải này.
Khi bị vỡ ra sẽ trôi về phía Vịnh Hạ Long.
Và gây khó khăn rất lớn.
Cho cái công tác mà bảo vệ môi trường.
Có kết cấu rất kém bền vững.
Chỉ cần có tác động của sóng, gió.
Hay mạnh hơn là sau một cơn bão.
Những mảnh xốp rất dễ.
Bị phân mảnh, rơi rụng.
Và trôi nổi trên mặt biển.
Theo những con sóng trôi vào bờ biển.
Hay chân đảo, khe núi.
Khi đã bị phân tán thành những mảnh nhỏ.
Các hạt phao xốp trên mặt biển.
Lại càng trở nên khó thu gom hơn.
Và gây ảnh hưởng rất lớn đến các loài sinh vật biển.
Bởi khiến chúng nhầm lẫn.
Đó là nguồn thức ăn.
Sở dĩ người nuôi trồng.
Thủy sản Quảng Ninh thường sử dụng phao xốp.
Làm bệ đỡ hệ nổi lồng bè.
Bởi đây là loại vật dụng thông dụng.
Giá thành rẻ nên số vốn đầu tư ban đầu thấp.
Tuy nhiên, nếu xét trên tính tổng thể.
Thì chi phí dành cho phao xốp.
Đang cao hơn so với các loại vật liệu.
Bền vững khác.
Bởi độ bền của phao xốp rất thấp.
Trung bình chỉ chưa đến 2 năm.
Trước thực trạng trên, ngày 31 tháng 8 vừa qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định ban hành quy chuẩn.
Kỹ thuật địa phương về vật liệu.
Sử dụng làm phao nổi trong nuôi trồng thủy sản.
Trong đó có những quy định rất cụ thể.
Về đặc tính của phao nổi.
Và vật liệu làm phao nổi.
để tránh ảnh hưởng đến môi trường biển.
cũng như các sinh vật biển.
Nhiều loại vật liệu khác cũng được khuyến khích.
Sử dụng thay thế phao xốp.
Còn trong trường hợp sử dụng phao xốp.
Thì người nuôi trồng thủy sản bắt buộc.
Phải bọc vật liệu chống vỡ phao.
Và phải thay mới định kỳ 3 năm một lần.
Việt Nam chúng ta chưa có cái quy chuẩn nào.
Quy định về cái vật liệu nổi này.
Và xuất phát từ tình hình thực tế.
Chúng tôi cũng đã đi khảo sát.
Thực tế tất cả các cái hộ nuôi lồng bè.
Và đưa ra các cái quy chuẩn.
Sát với thực tế tại vùng biển.
Tỉnh Quảng Ninh.
Tỉnh Quảng Ninh sẽ chính thức áp dụng.
Các đơn vị chuẩn kỹ thuật địa phương.
Về vật liệu sử dụng làm phao nổi.
Trong nuôi trồng thủy sản.
Bắt đầu từ năm hai nghìn.
Theo quy chuẩn trên, có thể thấy.
Trên thị trường hiện nay có khá nhiều loại vật liệu.
Phù hợp để thay thế cho phao xốp.
Như phao phi nhựa, phao composite.
Mặc dù giá thành các loại vật liệu này.
Cao gấp từ 3 đến 5 lần.
So với đầu tư phao xốp.
Song độ chịu nén, kéo, chống va đập.
Tốt hơn và có thể chịu được.
Sức tác động của sóng biển, muối biển.
Và ánh sáng mặt trời hơn hẳn phao xốp.
Cùng với đó là độ bền.
Từ 10 đến 50 năm.
Cũng nhằm mục tiêu.
Thay thế phao xốp bằng vật liệu nổi.
Bền vững trong nuôi trồng thủy sản.
Mới đây, Tổng cục Thủy sản đã ký kết.
Ghi nhớ hợp tác cùng với Tổ chức Thiên nhiên Quốc tế.
IUCN và Trung tâm.
Hỗ trợ phát triển xanh Green Hub.
Thực hiện các biện pháp cấp bách quản lý.
Rác thải nhựa đại dương hướng tới bảo tồn.
Đa dạng sinh học và môi trường sống.
Của các loài thủy hải sản.
Trong giai đoạn từ năm 2020 đến 2025.
Trong khuôn khổ dự án hợp tác đã triển khai.
Mô hình thí điểm thử nghiệm phao phủ sơn.
Lai ích, thân thiện với môi trường.
Thay thế phao xốp truyền thống.
Tại hợp tác xã Vạn Trài, làng trài Vung Viêng.
Của Hạ Long, Quảng Ninh.
Trung tâm hỗ trợ phát triển xanh Green Hub.
Cùng cơ quan phát triển quốc tế Hoa Kỳ.
Usaid đã hỗ trợ hợp tác xã.
Dịch vụ du lịch Vạn Chài.
Lắp đặt 70 phao xốp phủ sơn lai ích.
Cho 53 hộ gia đình nuôi trồng.
Thủy sản lồng bè.
Đây là loại sơn có tính trơ cao với môi trường.
Bền vững trong môi trường nước biển.
Nên hạn chế được tác động đến môi trường.
Và không ảnh hưởng đến quá trình nuôi cá.
Bên cạnh đó, bề mặt sơn.
Có độ trơn nhẵn nhất định.
Nên có thể dễ dàng vệ sinh.
Sao xúc cho đến thời điểm này.
Vẫn là cái loại vật liệu nổi.
Mà đang là có cái độ nổi tốt nhất.
Cho đến thời điểm này.
Thì họ vẫn bị phụ thuộc vào Photoshop.
Thế thì bây giờ với cái giải pháp.
Phủ một cái loại sơn để giúp cho nó chắc chắn hơn.
Thì cũng là một cái gọi là một cái giải pháp.
Tức là người ngư dân.
Làm cái giải pháp.
Mà cái giải pháp này được đưa vào.
Trong chính sách của tỉnh nữa.

Tức là họ được đương nhiên.
Được sử dụng, được dùng.
Và cái câu chuyện mà họ.
Họ cũng có chia sẻ rằng là nếu về mặt chi phí.
Thì về mặt chi phí.
Thì rõ ràng là với cái độ bền.
Nhiều hơn, cao hơn nhiều năm như vậy.
Thì cái chi phí lúc đầu bỏ ra.
Đương nhiên cũng sẽ phải cao hơn, cũng khá là logic.
Với những so sánh trực quan ban đầu.
Những chiếc phao xốp được phủ vật liệu sơn lai ích.
Sau 2 năm sử dụng.
Các tính năng vẫn được bảo đảm.
Mép phao vẫn nguyên vẹn, không hề có sự phân mảnh.
Hoàn toàn chưa có dấu hiệu gì cho thấy.
Cần phải thay thế.
Trong khi đó, những chiếc phao xốp thông thường.
Sau 2 năm sử dụng đều đã bị hư hỏng.
Nứt vỡ, chất liệu phủ phao cũng bị mục nát.
Trước những tác dụng thực tiễn.
Mà phao xốp được phủ sơn lai ích mang lại.
Thì những người nuôi trồng thủy sản.
Đã thấy được những ích lợi to lớn.
Mà loại phao này có.
Từ đó tiếp tục sử dụng và phát triển.
Loại vật liệu nổi này trong thời gian tới.
Kể cả khi thời gian thí điểm dự án kết thúc.
Phao này qua quá trình thử nghiệm thì chúng.
Tôi nhận thấy một.
Nó giảm thiểu cái ô nhiễm rác thải nhựa. Hai nữa là.
Độ bền vững.
Trong môi trường biển này.
Nó cũng chịu đựng được khoảng 10 đến 15 năm. Thứ ba nữa là nó là cái.
Công dụng của nó.
Là cái sức nâng nổi của nó rất tốt.
Nó là cái vật liệu phù hợp.
Để làm cho các cái hệ nổi trên Vịnh Hạ Long này.
Bên cạnh những tác dụng vượt trội.
Dùng trên phao xốp.
Thì điều quan trọng hơn cả là vật liệu sơn lai ích.
Đã được chứng minh là hoàn toàn thân thiện.
Với môi trường.
Ngay cả khi ngâm một thời gian dài.
Trong môi trường nước biển.
Thì vật liệu này cũng không gây bất cứ tác động gì đến.
đến môi trường xung quanh
Trong đó thì đã có một cái bảng gọi là các cái chỉ tiêu mà bất kỳ một vật liệu nào đấy muốn được sử dụng làm phao nổi tỉnh.
Thì phải cung cấp được bằng chứng.
Là đã đạt được cái tiêu chuẩn đó.
Dù là đã có những cái bằng chứng.
Mà gọi là theo được quy chuẩn của châu Âu.
Thì ở Việt Nam cũng vẫn phải gọi là thực hiện.
Các cái kiểm tra, cung cấp các cái bằng chứng.
Đấy, để theo được cái quy chuẩn.
Mà tỉnh Quảng Ninh ban hành.
Một số chuyên gia cho rằng.
Việc áp dụng sơn Lai X phù hợp.
Với các mô hình nuôi thủy sản lồng bè.
Quy mô nhỏ ven bờ.
Như ở Vịnh Hạ Long, Cẩm Phả, Tiên Yên, Quảng Yên.
Ngoài ra, có thể thử nghiệm Sơn Lai X.
Cho các công trình, thiết bị thủy sản khác.
Như sơn phủ hệ thống thiết bị sinh sản.
Giống tôm, cá.
Như bể đẻ, bể ương.
Hoặc sơn phủ các hầm bảo quản sản phẩm.
Trên tàu đánh cá.
Trước những thành công bước đầu.
Từ áp dụng phao xốp phủ sơn Lai X.
Trong nuôi trồng thủy sản ở tỉnh Quảng Ninh.
Trung tâm hỗ trợ phát triển xanh Green Hub.
Cũng đang kiến nghị Sở Tài nguyên.
và Môi trường tỉnh Quảng Ninh.
Xem xét, lồng ghép vào kế hoạch hành động.
Quản lý rác thải nhựa tỉnh Quảng Ninh.
Nhân rộng việc sử dụng vật liệu gia cố phao xốp.
Trong nuôi trồng thủy sản lồng bè.
Như sơn lai ích hoặc các vật liệu tương tự.
Vào trong mô hình quản lý rác thải rắn.
Theo cách tiếp cận tổng hợp.
Trong phạm vi triển khai kế hoạch hành động của tỉnh.
Bên cạnh đó, trung tâm cũng kỳ vọng.
Sẽ có thể nhân rộng mô hình này.
Tại nhiều địa phương có ngành chăn nuôi thủy sản.
Trên cả nước nhằm hướng đến.
Bảo vệ môi trường biển và phát triển.
Ngành thủy sản bền vững hơn.
Không chỉ tại Quảng Ninh.
Mô hình phủ sơn Line X.
Trên Phao Xốp cũng đang được.
Trung tâm hỗ trợ phát triển xanh.
Tiến hành thực hiện tại Cát Bà.
Bên cạnh đó thì nhiều địa phương phát triển.
Ngành nuôi trồng thủy sản.
Cũng đang dần quan tâm đến phương pháp này.
Với mục đích cao nhất.
Là hạn chế rác xốp nói riêng.
Và rác thải nhựa nói chung trên biển.
Đây được coi là tín hiệu rất đáng mừng.
Trong cuộc chiến chung.
Chống lại rác thải nhựa, bảo vệ đại dương.
Và thưa quý vị, trong đời sống hiện đại.
Của chúng ta bây giờ, nhu cầu.
Về ăn mặc đẹp dường như tồn tại.
Trong hầu hết mỗi con người.
Kéo theo đó là sự phát triển nhanh chóng.
Của thời trang nhanh hay còn gọi là fast fashion.
Chính điều đó thì đã biến thời trang.
Lại trở thành một trong 10 ngành.
Hủy hoại môi trường nhất trên thế giới.
Xuất phát từ thực tiễn này, vừa qua.
Đại sứ quán Thụy Điển đã tổ chức hoạt động.
Klaus Schwab, hay được hiểu là.
Đổi quần áo. Hoạt động này.
Thì có ý nghĩa như thế nào? Hãy cùng chúng tôi.
Tìm hiểu trong chuyên mục Sống xanh.
Ngày hôm nay.
Để sản xuất ra một chiếc áo như trên tay tôi đang cầm.
Người ta cần tới 2.700 lít nước.
Cùng với đó là rất nhiều hóa chất và năng lượng.
Tuy nhiên, với xu thế thời trang nhanh như hiện nay.
Thì tuổi đời của những chiếc áo này rất ngắn.
Và kết quả cuối cùng của nó thường là tại những bãi rác.
Clothes swap hay còn gọi là hoán đổi quần áo.
Là một hoạt động đã được thực hiện tại Thụy Điển trong 10 năm qua.
Đến với sự kiện này, những người tham gia sẽ mang quần áo của mình.
Đến đổi quần áo với người khác.
clotheswap không chỉ giúp mọi người làm mới thức giấc mơ
clotheswap không chỉ giúp mọi người làm mới thức giấc mơ
nhưng cũng giúp mọi người lấy thức quần áo của mình
Theo một cách tiết kiệm nhất.
Mà nó còn mang ý nghĩa to lớn hơn.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Chúng ta biết ngành công nghiệp dệt may là một trong những ngành.
Gây nhiều ô nhiễm cho môi trường.
Hoạt động này giúp mọi người biết thực hành tiêu dùng tiết kiệm.
Và kéo dài vòng đời của các đồ thời trang này.
Sự kiện Clothes Swap được tổ chức tại Hà Nội.
Nằm trong chuỗi sự kiện tuần lễ phát triển bền vững.
của mạng lưới cựu sinh viên thụy điển ở việt nam
Ở Việt Nam phối hợp cùng Học viện Thanh.
Thiếu niên Việt Nam tổ chức. Tại chuỗi sự kiện này, những.
Người trẻ có mong muốn bảo vệ môi trường có cơ hội được.
Gặp nhau, chung tay bảo vệ môi trường. Để hoán đổi quần áo.
Người tham gia cần mang theo quần áo vẫn còn nguyên vẹn.
Nhưng ít hoặc không được sử dụng nữa. Với mỗi quần áo đủ.
Điều kiện, người tham gia sẽ được phát một phiếu tương ứng.
Phiếu này được sử dụng để đổi lấy một món quần áo khác.
Phù hợp với sở thích của bản thân.
Sự kiện này rất mới mẻ đối với tôi. Đây là lần đầu tiên tôi.
Tham dự một hoạt động kiểu như vậy. Thật thú vị khi thấy có.
Nhiều người ăn mặc giống như mình cùng quan tâm đến điều này.
Giống như bản thân mình. Đó cũng là cách rất hay để có thể.
Tương tác với mọi người.
Dù giới hạn mỗi người tham gia sự kiện sẽ được đổi tối đa.
Món đồ, nhưng nhiều bạn trẻ đã mang tới sự kiện rất nhiều.
Quần áo, bởi không chỉ đổi đồ mà số quần áo còn lại cũng sẽ.
Được các bạn chuyển đến những nơi đang cần đến.
với cái mục tiêu này tôi đã tham gia một cuộc sống
Lan tỏa cái thông điệp là chúng ta.
Hãy sống một cách thật là bền vững, bởi vì hiện tại ở Việt Nam.
Mình biết là cũng có nhiều bạn trẻ, thậm chí là ở mọi lứa tuổi.
Mọi người cũng có ý thức hơn trong cái việc là bảo vệ môi trường.
Cũng như là cải thiện lối sống này, làm sao để mình sống đẹp hơn.
Bởi vì hiện tại chúng ta đang phải đối mặt với những cái vấn đề.
Như là ô nhiễm môi trường. Thì bọn mình để đóng góp vào.
Những cái hoạt động như vậy thì bọn mình đã tổ chức lên.
Sự kiện như này. Quần áo sau khi được swap xong.
Thì chắc chắn là sẽ dư ra và cái số quần áo dư này.
Thì bọn mình dự định là sẽ ủng hộ cho đồng bào lũ lụt miền Trung.
Hoặc là trẻ em khó khăn ở trên vùng cao.
Cũng trong chuỗi chương trình, những người tham gia đã cùng nhau.
Đi bộ nhặt rác, khái niệm plogging, đi bộ nhặt rác.
Cũng là một khái niệm mới được bắt nguồn từ Thụy Điển.
Từ gần 5 năm trước, hoạt động này vừa rèn luyện sức khỏe.
Vừa giúp dọn sạch môi trường xung quanh nơi những người.
Tham gia hoạt động đi qua.
Bảo vệ môi trường luôn luôn hoạt động rất có ý nghĩa.
Đối với nhân loại, đặc biệt là trước cái vấn đề vấn nạn.
Hiện nay là các cái rác thải nhựa, vi nhựa.
Hưởng ứng lời kêu gọi của toàn thế giới về vấn đề.
Chống nhựa cũng như là rác thải nhựa.
Thì trong những năm qua thì Đoàn Học viện Thanh thiếu niên Việt Nam.
Đã tổ chức rất nhiều những cuộc triển lãm.
Gần đây đó là cuộc triển lãm loài nhựa.
Và có một sảnh hành lang xanh.
Chúng tôi cũng gắn các hoạt động bảo vệ môi trường.
Với việc trồng thêm nhiều cây xanh.
Hạn chế các bạn sinh viên mang đồ nhựa sử dụng.
Một lần đến lớp và đặc biệt hiện nay là.
Toàn thể những cái hoạt động của học viện.
Những tổ chức đã sử dụng chai thủy tinh.
Để có thể tái chế và sử dụng nhiều lần.
Chỉ từ những hoạt động nhỏ nhưng vô cùng thiết thực.
Như hoán đổi quần áo hay đi bộ nhặt rác.
Về tầm quan trọng trong hành động của mình.
đối với môi trường mai sau.
Từ đó nhận thức rõ hơn về ý thức của mỗi người trong từng hành động có tác động đến môi trường. Những hình.
và các hoạt động có tác động đến môi trường